Ngày 20 tháng 7 tại thị xã Quảng Trị, Hội Chiến sĩ thành cổ Quảng Trị năm 1972 tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm thành lập hội ngày 20 tháng 7 năm 2013, ngày 20 tháng 7 năm 2013.
Trong kháng chiến chống đế quốc Mỹ, cuộc chiến đấu 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị năm 1972 đã đi vào lịch sử giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Là một trong những trang sử trói lọi và oanh liệt nhất.
Sau chiến tranh, những người may mắn sống sót và trở về vẫn phát huy được phẩm chất cao đẹp của bộ đội Cụ Hồ trong nhiều hoạt động.
Được thành lập từ ngày 20 tháng 7 năm 2013, Hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị đã trở thành ngôi nhà chung để hơn 27.000 cựu chiến binh thành cổ Quảng Trị kết nối.
Tri ân, giúp đỡ, sẻ chia và động viên nhau trong cuộc sống, cùng nhau trách nhiệm, cùng nhau chia sẻ, gương mẫu tham gia tích cực vào các mục tiêu xây dựng kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của địa phương.
Nhân dịp này, Hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị năm 1972 đã trao bằng khen Liên hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị năm 1972 Bắc Sông Hồng cho các cá nhân tập thể đã có thành tích xuất sắc trong xây dựng và hoạt động hội.
Ngày 20 tháng 7, Công an thành phố Hà Nội tổ chức lễ khánh thành và bàn giao nhà.
Ở xã hội tặng gia đình các liệt sĩ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy.
Hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ ngày 1 tháng 8 năm 2022 tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Công an tp Hà Nội đã hỗ trợ kinh phí mua nhà tổng cộng gần 3 tỷ đồng trên 3 căn.
Đồng thời các đơn vị trong và ngoài lực lượng đã tặng các gia đình gói nội thất cơ bản với tổng trị giá trên
Trăm triệu đồng một căn.

đồng thời các đơn vị trong và ngoài lực lượng đã tặng các gia đình có thể sử dụng sinh hoạt ngay sau khi nhận bàn giao căn hộ
Đây là việc làm có ý nghĩa tri ân to lớn nhằm quan tâm chăm sóc cho những người ở lại để họ vơi đi nỗi đau mất mát, ổn định cuộc sống.
Trong thời gian tới, Công an thành phố Hà Nội sẽ chỉ đạo các đơn vị chức năng tiếp tục quan tâm.
Tăng cường công tác chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng và các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Tô thắm thêm truyền thống của lực lượng công an thủ đô và đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa tốt đẹp của dân tộc.
Ngày 20 tháng 7, Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với các đơn vị chức năng trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Tổ chức chương trình tặng quà người có công với cách mạng và trao tặng kinh phí hỗ trợ 60 trẻ em mồ côi.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Tại chương trình, thay mặt Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Ninh.
Đồng chí Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh, trao quà cho ba bệnh binh trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Trao tiền hỗ trợ cho 60 trẻ em mồ côi, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Mỗi cháu sẽ nhận số tiền hỗ trợ là 500.000 đồng mỗi tháng trong vòng một năm.
Tổng kinh phí hỗ trợ là 360 triệu đồng.
Với tinh thần dành những gì tốt đẹp nhất cho trẻ em, các tổ chức đoàn hội trong công an tỉnh và công an các đơn vị địa phương.
Đã vận động nguồn lực, thực hiện nhiều hoạt động tình nghĩa, chung sức cùng cộng đồng trong chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Tại họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều ngày 20 tháng 7, trả lời câu hỏi của phóng viên.
Về việc hộ chiếu Việt Nam tăng 6 bậc lên xếp hạng thứ 82 trên thế giới.
Trong bảng xếp hạng mới công bố, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Đến nay, công dân mang hộ chiếu Việt Nam có thể nhập cảnh ở 55 điểm đến không cần thị thực.
Hoặc đơn giản hóa thủ tục thị thực như visa điện tử hoặc nhập cảnh tại cửa khẩu.
Trong bảng xếp hạng chỉ số hộ chiếu Hanley mới nhất công bố ngày 18 tháng 7.
Hộ chiếu Việt Nam đứng thứ 82 trên 199 nước và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Tăng 6 bậc so với kỳ xếp hạng tháng 1 năm 2023.
Theo bà Phạm Thu Hằng, trong những cuộc tiếp xúc với các đối tác thời gian tới.
Việt Nam sẽ tiếp tục đề nghị xem xét đơn giản hóa hoặc miễn thủ tục nhập cảnh cho công dân Việt Nam.
Và các nước đối tác, qua đó tạo điều kiện cho việc đi lại, giao thương.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và các nước.
Cơ quan bảo hiểm xã hội thu phí sai quy định khiến 4.240 chủ hộ kinh doanh cá thể.
Chưa được tính thời gian đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc để hưởng chế độ.
Đặc biệt có nhiều trường hợp đóng bảo hiểm xã hội được gần 20 năm.
Điều này khiến người dân bức xúc. Thông tin chi tiết đăng tải trên báo Lao động.
Qua giám sát xác định, từ tháng 1 năm 2003 đến tháng 12 năm 2021.
Cơ quan bảo hiểm xã hội tại nhiều địa phương vẫn thu bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Đối với những chủ hộ kinh doanh không thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Tính đến tháng 9 năm 2016, có tổng cộng 4.240 chủ hộ tại 54 địa phương.
Đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Song do việc thực hiện bảo hiểm xã hội bắt buộc không đúng quy định của pháp luật.
Các chủ hộ này chưa được tính thời gian đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc để hưởng chế độ.
Đặc biệt có nhiều trường hợp đóng được gần 20 năm.
Điều này khiến người dân bức xúc, một số trường hợp chủ hộ tại tỉnh Tuyên Quang.
Phải làm đơn khiếu nại, thậm chí khởi kiện bảo hiểm xã hội ra tòa án.
Việc thu bảo hiểm xã hội bắt buộc không đúng đối tượng thuộc trách nhiệm.
Của ngành bảo hiểm xã hội gây ảnh hưởng đến quyền lợi chính đáng.
Của chủ hộ kinh doanh cá thể, việc này rất cần được quan tâm, giải quyết rứt điểm.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam cho biết, tính đến ngày 16 tháng 7.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã hoàn thành in và nhập kho 24,7 triệu.
Bản sách giáo khoa các lớp 5, 9, 12 đạt 100% kế hoạch.
Hoàn thành in và nhập kho 78,7 triệu bản sách giáo khoa các lớp 1, 2, 3, 6, 7, 10.
Đạt 94% kế hoạch.
Năm nay, ngoài nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, có một số nhà xuất bản.
Tiếp tục được xuất bản sách giáo khoa gồm nhà xuất bản Đại học Sư phạm Hà Nội.
Nhà xuất bản Đại học Sư phạm tp hcm, Nhà xuất bản Đại học Quốc gia Hà Nội.
Nhà xuất bản Đại học Vinh và Nhà xuất bản Đại học Huế.
Về việc cung ứng sách giáo khoa cho năm học mới 2023 2024.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết hiện có hai đơn vị phát hành sách giáo khoa chính.
Là nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và công ty cổ phần đầu tư xuất bản, thiết bị giáo dục Việt Nam liên kết với một số nhà xuất bản.
Trước tình trạng khan hiếm sách giáo khoa xảy ra vào năm học trước khiến phụ huynh và thí sinh bức xúc.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã bám sát, nắm bắt thông tin từ các địa phương.
Để xây dựng kế hoạch dự kiến nhằm tổ chức in sớm.
Đồng thời liên tục cập nhật thông tin để điều chỉnh, bổ sung, đáp ứng nhu cầu của địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố 6 bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng xảy ra tại tổ 6 phường Lê Hồng Phong.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Vào tối ngày 5 tháng 7, nhóm 11 đối tượng do Lê Văn Điều cầm đầu.
Điều khiển 7 xe mô tô đi với tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông.
Khi gặp xe ô tô đi ngược chiều, Điều tạt đầu xe và dùng chân đạp vào bên phía lái.
Làm vỡ và hỏng gương chiếu hậu và một số bộ phận khác của xe ô tô.
Sau đó nhóm đối tượng tiếp tục điều khiển xe mô tô gây dối trên nhiều tuyến giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý đã khởi tố 6 đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng và tiếp tục làm rõ hành vi của 5 đối tượng có liên quan.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bốn bị cáo là Lê Đức Mạnh, Lê Tấn Hùng, Nguyễn Thành Âu và Lương Thành Định.
Cùng với tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 19 tháng 1 năm 2022, sau khi đã bàn bạc và thống nhất.
Nhóm bốn bị cáo lao vào đánh nhau với nhóm của Phan Văn An.
Các bị cáo Hùng, Âu và Định xông tới dùng cây gỗ và đá cục đánh.
Làm nạn nhân bị thương tích 41%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Đức Mạnh và Nguyễn Thành Âu mỗi bị cáo 5 năm tù.
Lê Tấn Hùng 4 năm tù cùng về tội giết người.
Riêng bị cáo Lương Thành Định, thời điểm gây án chưa đủ 18 tuổi.
Nên bị tuyên phạt 18 tháng tù về tội giết người.
Một đường dây mua bán trái phép chân ma túy số lượng lớn vừa bị công an thành phố.
Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng triệt phá, bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Vào ngày 19 tháng 7, lực lượng công an bắt quả tang Trần Minh Tỷ và Dương Thị Cẩm Loan.
Đang tàng trữ trái phép chân ma túy, thu giữ 52 gam ma túy.
Tỷ và Loan khai nhận nhận ma túy từ Danh Tiểu Yến để giao cho các con nghiện.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của ba đối tượng, thu giữ hơn 182 gam ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an khám xét khẩn cấp nơi ở trọ của Lê Thị Hồng Phúc.
Là đồng bọn của Yến, thu giữ thêm hơn 12 gam ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, ngoài Phúc còn có 3 đối tượng khác.
Về vụ tai nạn tại Hà Nội, theo thông tin ban đầu thì vào khoảng 9 giờ tối qua.
Tại xã Đông Phương Yên, huyện Chương Mỹ, Hà Nội xảy ra vụ va chạm giao thông.
Giữa ô tô và xe máy khiến nhiều người bị thương nặng.
Thời điểm này, xe ô tô 29A 00357 đang di chuyển trên quốc lộ 6.
Theo hướng từ trung tâm thành phố Hà Nội đi Hòa Bình.
Khi tới địa điểm trên thì lấn làn lao sang hướng đối diện và đâm vào một xe máy.
Chở ba người rồi kéo lên xe máy và ba nạn nhân khoảng 10 mét mới dừng lại.
Hậu quả, ba nạn nhân đều là nữ bị thương nặng, phải đi cấp cứu.
Hai phương tiện bị hư hỏng nặng.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng sở tại đã có mặt.
Phối hợp với cảnh sát giao thông xử lý vụ việc.